Theo kiểu xã hội đen, cưỡng đoạt tài sản của hàng nghìn lượt người. Vào sáng nay mùng 1 tháng 6, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, băng nhóm của Minh Sâm đã phải ra trước vành móng ngựa, chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật. Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2012 đến tháng 5 năm 2014,
Minh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại An, trụ sở tại khu công nghiệp Dốc Sặt, phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Tiến hành xây dựng và thành lập ba chợ gỗ.
Sau khi các chợ này đi vào hoạt động thì Minh đã tự thành lập ban quản lý và chỉ đạo đàn em thu phí bến bãi, phí đường bất hợp lý.
Tự đề ra các quy định như các loại xe trọng tải lớn phải nộp phí từ 1 đến 3 triệu đồng một lần lưu bãi.
Ô tô không chở hàng mà đi vào chợ cũng phải nộp 50.000 đồng.
Đối với những chủ xe không nộp hoặc có ý định chống đối, Minh Sâm chỉ đạo đàn em chặn xe không cho vào bãi hoặc dằn mặt.
Từ tháng 12 năm 2012 đến ngày 13 tháng 8 năm 2014, Nguyễn Ngọc Minh đã cùng 8 bị cáo khác.
Trong đó có con gái và con rể của Minh, cưỡng đoạt của 12 bị hại với tổng số tiền hơn 184 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc, Quách Văn Lộc còn bị truy tố về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Phiên xử dự kiến diễn ra trong 3 ngày. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.